Rét hại, 11 đợt nắng nóng, 23 đợt không khí lạnh, 30 đợt mưa lớn trên diện rộng. Lũ lớn tại thượng nguồn sông Cửu Long sau 7 năm kể từ năm 2011. Triều cường vượt mốc lịch sử tại các tỉnh Nam Bộ.
Sạt lở bờ sông, xói mòn bờ biển nghiêm trọng tại miền Trung và đồng bằng sông Cửu Long.
Tổng thiệt hại về kinh tế ước tính 20.000 tỷ đồng, làm 218 người chết và mất tích.
Tuy nhiên, nhờ công tác chỉ đạo ứng phó bài bản từ trung ương xuống địa phương.
Với hàng loạt các giải pháp trước mắt cũng như lâu dài.
Người dân đã vượt qua nhiều đợt thiên tai lớn, giảm được tối đa thiệt hại về người và tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, thiên tai năm 2018 tiếp tục thể hiện sự khó lường và phức tạp.
Khi xuất hiện rất sớm nhưng kết thúc rất muộn.
Mặc dù thiệt hại về người và tài sản giảm đi nhiều so với năm 2000.
Song lại có những đợt rất cực đoan, bất thường gây thiệt hại lớn cho địa phương.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, hệ thống phòng chống thiên tai các cấp.
Bằng nhiều biện pháp trước mắt cũng như lâu dài.
Cùng sự chung sức chung lòng để hỗ trợ giúp đỡ người dân vượt qua các đợt thiên tai lớn.
Từng bước xây dựng xã hội an toàn trước thiên tai.
Những biểu hiện bất thường của thiên tai đã xuất hiện ngay từ rất sớm trong năm 2015.
Với sự xuất hiện của một đợt mưa rất lớn ở vùng núi phía Bắc.
Từ đêm ngày 23 đến ngày 25 tháng 6 năm 2018, mưa lớn xảy ra ở Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái và Lai Châu.
chỉ trong vòng hai mươi bốn giờ mưa lớn xảy ra ở hà giang lào cai yên bái và lai châu
Nhận lượng mưa lên đến 400 mm, cao gấp nhiều lần so với trung bình ngày.
Trong đó Lai Châu là tâm điểm mưa với một lượng nước khổng lồ cấp tập đổ dồn trong thời gian ngắn.
Đã gây lũ quét và sạt lở đất ở nhiều nơi tại địa phương này.
Một vụ lở đất kinh hoàng rạng sáng ngày 27 tháng 6 đã khiến bản Sáng Tùng trở nên tan hoang, đổ nát.
Căn nhà đã bị sập hoàn toàn.
Nhưng nhờ có sự phối hợp giữa địa phương và người dân kịp thời sơ tán.
Nên không xảy ra thiệt hại về người.
Trước diễn biến thiên tai nguy hiểm, đoàn công tác của Chính phủ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã trực tiếp có mặt ở vùng rốn lũ để chỉ đạo công tác ứng phó, tìm kiếm những người mất tích.
Chia sẻ những mất mát mà người dân gặp phải, đồng thời hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại.
Một vấn đề quan trọng là phải tập trung rà soát tất cả những vị trí nguy hiểm.
Dễ sạt lở đất và dễ có lũ ống, lũ quét.
Để di sơ tán nhanh người dân ra khỏi khu vực này, kiên quyết phải sơ tán người dân ra khỏi những khu vực này và đảm bảo an toàn đến tính mạng và tài sản cho người dân. Đợt mưa đến sớm báo hiệu một mùa mưa phức tạp và bất thường ở miền Bắc.
Thực tế là nhiều địa phương đã phải trải qua những ngày mưa lũ kinh hoàng nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Đặc biệt là tình trạng lũ ở các sông vượt mức lịch sử.
Trong mùa mưa, từ ngày 13 tháng 7 đến ngày 21 tháng 7 năm 2015.
Sông Thao, sông Bứa, sông Đáy, sông Hoàng Long, sông Bùi, sông Bưởi, sông Mã, sông Cả đều lên rất cao.
Có sông vượt mức lịch sử.
Mưa nhiều và đó cũng là thời điểm sạt lở đất diễn ra trên diện rộng.
Trong đó nghiêm trọng nhất là ở tỉnh Hòa Bình và Thanh Hóa.
Tại vùng tâm điểm thiên tai thì sự có mặt kịp thời của Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Và đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã giúp các địa phương trong công tác chỉ đạo ứng phó điều hành.
Trương có những cái giải pháp trước mắt rồi lâu dài cho bà con.
Cũng như là cho những cái khu vực mà sạt lở ở khu miền núi.
Và đặc biệt là chúng ta phải thiết kế những cái vị trí nhà cửa như thế nào đó.
Nó phù hợp với tập quán và nó phù hợp với cái điều kiện hiện nay.
Ở khu vực thường xuyên bị xảy ra sạt lở.
Dù không nhiều các cơn bão như năm 2000.
Nhưng trong năm 2018 cũng ghi nhận 13 cơn bão và áp thấp.
Các cơn bão đều có cường độ mạnh.
Và đặc biệt là có xu hướng di chuyển rất khó lường.
Bão số 3 và số 4 ảnh hưởng đến miền Trung và miền Bắc.
Với hướng di chuyển kỳ lạ và mang theo lượng mưa rất lớn.
Trước các cơn bão, công tác nhận định nắm tình hình.
Của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo luôn có sự sát sao.
Từ đó tham mưu cho lãnh đạo về phương thức ứng phó.
Từ ra công điện, họp ứng phó và triển khai các đoàn công tác.
Về vùng tâm bão để đôn đốc các địa phương chủ động ứng phó.
Nhờ vậy mà thiệt hại do bão trong năm 2015.
Và những năm gần đây đã được giảm đáng kể.
Việc phòng chống và ứng phó với bão cũng trở nên bài bản hơn.
Chủ động hơn với đầy đủ các mặt từ trên biển, vùng ven bờ và trên đất liền.
Hoạt động này đã được thể hiện rất rõ trong cơn bão số 3, số 4 và số 9.
Đặc biệt tại các khu vực hiếm khi có bão đổ bộ.
Thì việc chỉ đạo luôn được lãnh đạo chính phủ.
Lãnh đạo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đặc biệt quan tâm.
Để tránh tâm lý chủ quan.
Và lặp lại những bài học đau lòng trong quá khứ. Hiện nay gió mùa Đông Bắc đang hoạt động rồi. Tiếp tục.
Những ngày tới cũng là tâm điểm của gió mùa Đông Bắc. Mà gió mùa Đông Bắc của thời kỳ này, tức là vài năm gần đây, nhất là 2 năm, có một chuyện khác là hoàn toàn lệch đông. Tức là tương tác ở vào khu vực này sẽ rất lớn, chứ nó không như hướng trước.
Những năm trước là chưa tác động biến đổi khí hậu thì nó rõ trục Bắc thì nó lại bị cản trở đến đèo ngang là rừng.
Nhưng bây giờ đa số 2 năm vừa rồi theo dõi là lệch đông.
Mà lại đang tâm điểm của gió mùa đông bắc đợt này.
Những cái dạng hình đó là chúng ta phải hết sức cảnh giác.
Chứ không đơn giản.
Đây là cái vùng mà nhiều năm trước đây không xảy ra.
Nhiều năm trước không xảy ra thiên tai.
Bài học Khánh Hòa cái cơn bão số 12 năm ngoái.
Những cái vùng này là vùng mà trước đây vốn theo quy luật.
Tạm thời ổn định tương đối.
Thì không phải là nơi mà có nhiều gió bão lớn.
Trong công tác ứng phó với các đợt thiên tai lớn trong năm 2015.
Không thể không nhắc đến lũ ở đồng bằng sông Cửu Long.
Với vùng đất này thì nguồn nước về rất quan trọng.
Tuy nhiên, nếu lũ lớn mà thiếu đi sự kiểm soát.
Thì hậu quả sẽ rất nặng nề.
Do chủ động nắm tình hình diễn biến từ sớm.
Nên sau sự cố vỡ đập thủy điện ở Lào.
và mưa lớn trên dòng sông Mekong.
cả hệ thống chính trị đã đánh giá đối với lũ lũ
Vào cuộc để nâng cao công tác phòng chống lũ lớn.
Về đồng bằng sông Cửu Long.
Trong đó tập trung biện pháp gia cố đê bao.
Bảo vệ các diện tích lúa.
Tích cực tuyên truyền và cảnh báo.
Hướng dẫn người dân biện pháp ứng phó cụ thể.
Nên không ghi nhận bất kỳ trường hợp nào thiệt mạng.
Dù rất chủ động.
Song theo thống kê của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai.
Năm 2018, thiên tai xảy ra liên tiếp.
Tại các vùng miền trên cả nước.
Với 13 cơn bão và áp thấp nhiệt đới.
Bốn trận lũ quét, sạt lở đất.
Đợt mưa lớn trên diện rộng.
Trong đó có những đợt thiên tai cực đoan.
Nên tính đến thời điểm này.
Đã có 218 người thiệt mạng.
Thiệt hại về kinh tế khoảng 20 tỷ đồng.
Nếu so sánh với năm hai nghìn mười.
Thì có thể thấy.
Thiệt hại cả về người giảm đi một nửa.
Và thiệt hại về kinh tế giảm 1/3.
Cho thấy công tác phòng chống.
Ứng phó và khắc phục hậu quả thiên tai.
Ở nước ta đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Và đạt kết quả nhất định.
Thưa quý vị và các bạn.
Với tinh thần chủ động quyết liệt.
Từ chính phủ, lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã chỉ đạo các địa phương.
Nghiêm túc triển khai kịp thời, hiệu quả.
Các biện pháp ứng phó khi có thiên tai xảy ra.
Năm qua đã ban hành 50.
Công điện và tham mưu.
Để Thủ tướng Chính phủ kịp thời có công điện khẩn.
Chỉ đạo toàn diện công tác.
Phòng chống khắc phục hậu quả của thiên tai.
Trong năm 2018.
Công tác chuẩn bị ứng phó với thiên tai.
Được Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Triển khai rất bài bản và chi tiết.
Để phân công từng nhiệm vụ cụ thể.
Với từng loại hình thiên tai.
Bên cạnh đó, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Áp dụng khoa học công nghệ mới.
Trong công tác phòng chống thiên tai.
Sử dụng cơ sở dữ liệu số.
Khai thác hiệu quả các phần mềm hỗ trợ dự báo.
Sử dụng hệ thống camera theo dõi hệ thống đê điều.
Và các điểm trọng yếu.
Kết nối trực tuyến với các địa phương.
Việt Nam là một quốc gia.
Có hệ thống sông ngòi với nhiều tuyến đê quan trọng.
Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Đã chỉ đạo các địa phương.
Đánh giá hiện trạng đê điều thường xuyên.
Và xây dựng phương án hộ đê.
Để bảo vệ trọng điểm, ngăn chặn.
Và xử lý vi phạm đê điều.
Đã xử lý và khắc phục kịp thời.
Sự cố đê điều do bão lũ lớn.
Việc huy động nguồn lực.
Của các tổ chức quốc tế trong thời gian qua.
Cũng đã có những bước tiến vượt bậc.
Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Đang triển khai một số dự án.
Với kinh phí hàng chục triệu đô la Mỹ.
Với sự tài trợ của các tổ chức.
Thuộc Liên Hợp Quốc như UNDP.
UNICEF, tổ chức JICA.
Và một số tổ chức quốc tế khác.
Đây là một giải pháp quan trọng.
Để khắc phục khó khăn về nguồn tài chính.
Từ ngân sách, qua đó đã phần nào.
Giúp người dân khắc phục thiệt hại sau thiên tai.
Nhanh chóng ổn định đời sống.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được.
Thì vẫn còn rất nhiều những khó khăn và hạn chế.
Đòi hỏi nhiều sự nỗ lực từ các cấp.
Và của cả hệ thống chính trị.
Để có thể vượt qua, đưa lĩnh vực.
Phòng chống thiên tai tiến lên một bước tiến mới.
Từ bị động ứng phó.
Sang chủ động phòng ngừa.
Tiến tới quản lý rủi ro thiên tai.
Hiện nay, tổ chức bộ máy.
Lực lượng tham mưu làm công tác phòng chống thiên tai.
Chủ yếu là kiêm nhiệm.
Năng lực còn hạn chế nên còn lúng túng.
Trong triển khai nhiệm vụ.
Trong bối cảnh thiên tai ngày càng cực đoan.
Sự gia tăng về dân số.
Và phát triển nhanh về kinh tế xã hội.
Cùng với quá trình đô thị hóa.
Công nghiệp hóa, sự phát triển của cơ sở hạ tầng.
Sự khai thác quá mức tài nguyên thiên nhiên.
Trong những năm qua.
Đã làm gia tăng các rủi ro thiên tai.
Do vậy, nhiệm vụ của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai là rất khó khăn.
Và trách nhiệm cũng rất nặng nề.
Chúng ta giảm bộ máy, giảm biên chế.
Rất là mạnh mẽ theo nghị quyết Bộ Chính trị.
Nhưng mà Thủ tướng vẫn quyết định.
Chính phủ và quyết định.
Thành lập Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Theo đề nghị của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp.
Tôi cho rằng cái đề xuất này của Bộ Nông nghiệp.
Hết sức cần thiết.
Cho nên cái tinh thần lớn nhất.
Quan điểm chỉ đạo bao trùm nhất.
Là xây dựng xã hội an toàn.
Trước thiên tai.
Bài học từ các loại hình thiên tai.
Của năm 2018 cho thấy.
Nếu công tác chuẩn bị tốt.
Huy động cả hệ thống chính trị cùng vào cuộc.
Chỉ đạo xuyên suốt, kịp thời.
Từ trung ương xuống địa phương.
Và sự ý thức trong phòng chống thiên tai.
Của mỗi người dân được nâng cao.
Thì thiệt hại sẽ được hạn chế.
Ở mức thấp nhất, góp phần xây dựng.
Xã hội an toàn hơn trước thiên tai.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước những diễn biến bất thường khó lường.
Của thiên tai năm 2019.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tiếp tục tham mưu hoàn thiện.
Tổ chức bộ máy cơ quan phòng chống thiên tai.
Cấp tỉnh, đảm bảo.
Tính chuyên nghiệp, chuyên trách, đáp ứng yêu cầu.
Đào tạo nâng cao năng lực.
Phòng chống thiên tai.
Cho đội ngũ cán bộ lãnh đạo các cấp.
Và cán bộ chuyên môn.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ xây dựng.
Và triển khai kế hoạch phòng chống thiên tai.
Cấp quốc gia, đề án tổng thể.
Phòng chống sạt lở bờ sông, xói mòn bờ biển.
Trên cả nước và vùng đồng bằng.
Sông Cửu Long. Đề án tổng thể.
Phòng chống thiên tai khu vực.
Miền núi phía Bắc, miền Trung và Tây Nguyên.
Đề án bố trí lại dân cư.
Khu vực thường xuyên bị ảnh hưởng nặng nề.
Bởi thiên tai.
Dự án xây dựng trung tâm điều hành.
Phòng chống thiên tai quốc gia.
Đến đây, chương trình Nông nghiệp chuyển động.
Của truyền hình nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm.
Xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
chương trình nông nghiệp chuyển động
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyendong@gmail.com.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.
la la school để không bỏ lỡ những video hấp dẫn